Ngày mai ngày 26 tháng 2, Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng sẽ chủ trì cuộc họp liên quan đến việc thực hiện Nghị định 116 về ô tô.
Sau khi ban hành, nghị định đã nhận được những ý kiến phản hồi trái chiều từ phía các doanh nghiệp.
Theo các phản ánh của doanh nghiệp, có 3 vấn đề lớn liên quan tới Nghị định 116 và Thông tư 03.
Đó là quy định về giấy chứng nhận chất lượng kiểu loại ô tô nhập khẩu được cấp bởi cơ quan, tổ chức có thẩm quyền nước ngoài.
Quy định kiểm định theo từng lô đối với xe nhập khẩu và quy định về đường thử đối với hoạt động sản xuất ô tô.
Trước đó, đầu tháng 2, Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng, người phát ngôn của Chính phủ.
Cũng đã giải đáp các vấn đề liên quan đến nhập khẩu ô tô và Nghị định 116.
Trong đó 3 vấn đề về cấp giấy chứng nhận kiểu loại, kiểm định từng lô và đường thử.
Trong đó ông Mai Tiến Dũng cũng cho hay nhiều vấn đề vẫn còn đang được xem xét.
Theo quy định thông tư hướng dẫn.
Của Bộ Giao thông Vận tải sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 3.
Nghĩa là chỉ còn vài ngày nữa, thông tư này sẽ có hiệu lực thi hành.